Thưa quý vị, khu vực phía Đông Bắc Bộ do ảnh hưởng của không khí lạnh từ phía Bắc.
Nên thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa, ban ngày có nắng nhẹ giúp cho nền nhiệt độ tại đây tăng nhẹ.
Nhưng vẫn duy trì ở ngưỡng rét khi nhiệt độ dao động trong khoảng là 13 đến 23 độ, vùng núi có nơi thấp hơn, trời rét đậm.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng duy trì là ít mưa.
Ban ngày đôi lúc hưởng nắng giúp cho nền nhiệt độ tăng nhẹ, giao động ở mức là 13 đến 22 độ.
Chỉ riêng một số nơi thuộc mỏm Tây Bắc như là tại khu vực Lai Châu hay Điện Biên.
Ít chịu tác động của không khí lạnh nên vẫn có thể tăng lên ngưỡng là 25 độ.
Trong 3 ngày tới, khu vực Thanh Hóa cho đến Nghệ An thì phổ biến là ít mưa.
Với mức nhiệt độ giao động là 15 hai mươi năm độ, trời rét.
Phần còn lại từ Hà Tĩnh trở vào đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Do tác động của gió đông bắc hoạt động mạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên vẫn có mưa lớn. Vì vậy người dân cần đề phòng với nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Nền nhiệt tại đây giao động trong khoảng là từ 18 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa trong 3 ngày tới.
Cũng duy trì là mưa rông trên diện rộng, có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Người dân tại đây vẫn cần đề phòng cảnh giác với lũ quét và xa lở đất.
Rất dễ xảy ra khi mưa lớn rồn rập.
Nền nhiệt độ tại đây giao động ở ngưỡng là 25 đến 28 độ.
Phần còn lại thuộc Ninh Thuận, Bình Thuận thì có mưa rông rải rác.
Nhưng lượng không quá lớn với mức nhiệt độ trưa chiều là 28 ba mươi 31 độ.
Vùng cao Tây Nguyên, mưa xảy ra rải rác tập trung vào lúc chiều tối.
Riêng phần phía nam của khu vực này thì có thể có mưa to.
Còn vào ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ ban trưa đạt ở mức là 26 đến 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ do ảnh hưởng của rìa phía bắc dãnh xích đạo.
Nên có mưa rào và rải rác có rông.
Riêng ngày mùng 7 thì khu vực này còn cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Ở mức là 22 đến 31 độ.